Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong đêm qua bão số 13 di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Đi dọc ven biển miền Trung và suy yếu đi tới từ 3 đến 4 cấp.
Tuy nhiên, hoàn lưu bão đã gây ra gió mạnh cho suốt một dọc vùng biển.
Từ Quảng Bình trở vào cho đến tận Quảng Ngãi.
Ở các huyện ven biển từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Quảng Nam.
Nhiều nơi cũng đã xuất hiện gió mạnh kèm mưa to.
Trong ngày và đêm nay, hoàn lưu bão số 13 sẽ tiếp tục di chuyển sâu vào đất liền.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Vì vậy trong ngày hôm nay, vùng mưa của bão sẽ xảy ra suốt từ Thanh Hóa trở vào cho đến Đà Nẵng.
Trong đó khu vực phía nam của Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế là vùng có mưa to.
Với lượng mưa trong ngày và đêm nay phổ biến từ 50 đến 100 mm.
Trên các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố của Hà Tĩnh.
Các sông từ Quảng Bình đến Quảng Nam ở mức báo động 2 và báo động 3, có sông trên.
Mức báo động 3, hạ lưu sông La Hà Tĩnh và các sông ở Quảng Ngãi ở mức báo động 1 và trên mức báo động 1.
Các sông chính ở Thanh Hóa và Nghệ An còn dưới mức báo động 1.
Đi kèm với đó là nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Ngập lụt ở vùng trũng thấp, ven sông và khu đô thị các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Ngãi.
Với các tỉnh thành phía Nam, thời tiết đáng lưu ý nhất trong ngày hôm nay.
Đó chính là hiện tượng triều cường đang dâng cao với đỉnh chiều tại ven biển Nam Bộ.
Liên tục tăng trong mấy ngày tới và duy trì ở mức cao.
Đỉnh chiều cao nhất tại Vũng Tàu có thể đạt 4,37 m vào sáng ngày 17 tháng 11.
Do ảnh hưởng của chiều cường, nguy cơ ngập úng cao có thể xảy ra tại vùng trũng thấp.
Ven biển các tỉnh Bến Tre, Sóc Trăng, Trà Vinh, Bạc Liêu, Cà Mau và thành phố Hồ Chí Minh.
Thời gian ngập sâu nhất trong khoảng từ 1 đến 4 giờ sáng và từ 15 đến 19 giờ.
Bão số 13 đi sang khu vực Thái Lan suy yếu và tan dần, nhưng hoàn lưu hậu bão.
Thì vẫn tác động và có xu hướng mở rộng vùng ảnh hưởng.
Vì thế trong ngày hôm nay ở khu vực đồng bằng và các tỉnh ven biển phía Đông Bắc Bộ.
Trời sẽ nhiều mây hơn và có mưa về trưa và chiều.
Trên biển, bão số 13 có xu hướng suy yếu và tan đi, nhưng ở vịnh Bắc Bộ.
Khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Trong ngày và đêm hôm nay tiếp tục có gió đông bắc mạnh ở mức cấp 6 đến cấp 7.
Với khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Trường gió cũng chuyển sang hướng đông bắc với cường độ mạnh ở mức cấp 5 có lúc cấp 6.
Duy trì tình trạng biển động nhẹ.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.